Ngày 20 và 21 tháng 6 vừa qua, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Với tư cách đặc phái viên của Thủ tướng Chính phủ đã có chuyến thăm và làm việc.
Tại Liên minh châu Âu EU và Bỉ nhằm thúc đẩy việc ký kết hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với EU.
Và một lần nữa khẳng định những nỗ lực của Việt Nam trong việc thực thi các cam kết quốc tế về lao động.
Trong 2 ngày làm việc tại Bruxelles, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đã có các cuộc gặp.
Với Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu phụ trách các vấn đề về việc làm và tăng trưởng.
Cao ủy phụ trách thương mại của EU, Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế Nghị viện châu Âu.
Tổng vụ trưởng Việc làm và các vấn đề xã hội và ông Christer Peter, Phó Thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Kinh tế, Việc làm của Vương quốc Bỉ.
Các cuộc làm việc tập trung thảo luận về những vấn đề liên quan đến các cam kết về lao động.
Trong chương trình thương mại và phát triển bền vững của Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam.
Với Liên minh châu Âu EVFTA, Bộ trưởng Đào Ngọc.
Đã thông báo với các lãnh đạo EU và Bỉ về việc Quốc hội Việt Nam thông qua nghị quyết gia nhập Công ước 98.
Của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, công tác chuẩn bị cho việc đệ trình ra Quốc hội.
Hai công ước số 105 và 87 của ILO đang được đẩy nhanh.
Phía EU và Bỉ đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong thời gian qua.
Phía EU coi đây là một trong những điều kiện có tính quyết định đến Hội đồng châu Âu.
Sẽ họp vào ngày 25 tháng 6 tới để xem xét đồng ý.
Ủy nhiệm cho Ủy ban châu Âu ký kết hiệp định EVFTA với Việt Nam.
trong chương trình
Thời gian sớm nhất.